Đêm ngày 15 tháng 8, tại khu vực quốc lộ 4D cũ thuộc địa phận bản Sùng Chô, xã Sùng Phài.
Thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã xảy ra hiện tượng sụt lún hố tử thần lớn dài khoảng 11 m.
Rộng hơn 4 m và sâu 4 m khiến cho nhiều cây đổ và gây mất điện khu vực.
Xung quanh hố tử thần này là tường nhà, hàng rào của các nhà dân đã nứt.
Trong đó có 3 hộ có nhà đã bị nằm nghiêng, hư hỏng nặng và phải di chuyển khẩn cấp trong đêm.
Các lực lượng chức năng thành phố Lai Châu đã huy động máy móc, nhân lực tập trung khắc phục.
Tuy nhiên do địa bàn vẫn có mưa, đất đá vẫn tiếp tục sạt sụt xuống và sâu rộng hơn.
Gây khó khăn cho công tác khắc phục. Khu vực này trước đây được cơ quan chức năng đánh giá.
Có nền địa chất yếu, mùa mưa năm nào cũng xảy ra sụt lún gây thiệt hại nặng nề.